Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, chiều nay Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân Akie Abe đã đến sân bay Nội Bài.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 17 tháng 1.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng ngài Thủ tướng Abe, lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Việt Nam trong năm 2000.
Khẳng định lại chính sách nhất quán coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Thủ tướng Shinzo Abe tỏ xúc động khi thăm lại Việt Nam sau 4 năm, cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn Nhật Bản, khẳng định Nhật Bản ủng hộ sự phát triển vững mạnh của đất nước Việt Nam.
Coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Về hợp tác kinh tế, hai bên đạt nhận thức chung về việc thúc đẩy triển khai kết nối hai nền kinh tế thông qua thúc đẩy đầu tư.
Thương mại, ODA và hợp tác trong lĩnh vực có thể bổ trợ cho nhau như hợp tác địa phương, nông nghiệp, lao động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính phủ và nhân dân Nhật Bản đã hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Thông qua cung cấp nguồn vốn ODA và đề nghị Nhật Bản tiếp tục cung cấp ODA cho Việt Nam trong thời gian tới.
Tập trung vào các dự thảo xây dựng cơ sở hạ tầng quy mô lớn, trọng điểm quốc gia, đào tạo nguồn nhân lực và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trong bầu không khí hữu nghị, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau, hai thủ tướng đã trao đổi ý kiến sâu rộng về quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Và bày tỏ vui mừng về sự phát triển mạnh mẽ và toàn diện của quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Hai thủ tướng đã đạt nhất trí cao về những phương hướng lớn và các biện pháp cụ thể nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Phát triển toàn diện, thực chất và hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Thủ tướng Abe khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội thông qua nguồn vốn ODA.
Cũng như thúc đẩy hợp tác các dự án cơ sở hạ tầng chất lượng cao, cam kết cung cấp thêm khoản ODA vốn vay.
Trong năm tài khóa 2016 cho Việt Nam trị giá khoảng 123 tỷ yên, tương đương 1,05 tỷ đô la Mỹ.
Trong các lĩnh vực an ninh hàng hải, ứng phó với biến đổi khí hậu, thoát nước và xử lý nước thải.
Nhật Bản sẵn sàng thúc đẩy các hoạt động ứng dụng công nghệ cao, đầu tư trong các hình thức huy động vốn của các doanh nghiệp nhà nước.
Đào tạo cán bộ, tạo điều kiện để người Việt Nam du lịch Nhật Bản, thúc đẩy giao lưu văn hóa.
Thủ tướng Abe đã tuyên bố Nhật Bản cấp phép nhập khẩu thanh long ruột đỏ của Việt Nam.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng thông báo Việt Nam cấp phép nhập khẩu quả lê của Nhật Bản.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến lễ trao đổi văn kiện ký kết giữa các bộ ngành và doanh nghiệp hai nước gồm.
Công hàm trao đổi ODA vốn vay cho chương trình hỗ trợ ứng phó với biến đổi khí hậu chu kỳ 7 trị giá 10 tỷ yên.
Công hàm trao đổi cho dự án viện trợ không hoàn lại cho chương trình phát triển kinh tế xã hội, cung cấp trang thiết bị tăng cường năng lực.
Bảo đảm an ninh đường thủy trị giá 300 triệu yên. Hiệp định vay ODA cho dự án quản lý kinh tế và nâng.
công hàm trao đổi cho dự án viện trợ không hoàn lại cho chương trình phát triển kinh tế xã hội cung cấp trang thiết bị tăng cường năng lực